Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đang tiếp tục làm việc với những đối tượng có liên quan đến vụ việc là Lê Phước Hưng, chú tại huyện Chợ Mới, và Hồ Trinh Anh, chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, là vợ của đối tượng Huy, để điều tra làm rõ các hành vi của nhóm đối tượng lừa đảo này.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nên khi được hỏi mượn tiền, nhiều nạn nhân đã nhanh chóng chuyển tiền vào tài khoản mà các đối tượng cung cấp mà không chút nghi ngờ.

Nhận được tin báo, công an huyện Phú Lộc đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, làm rõ vụ việc. Qua quá trình.
Điều tra, lực lượng công an đã phát hiện nhóm hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh, trú tại thành phố Đà Nẵng và Đỗ Thiên Trung, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Cùng sinh năm 1999, đã sử dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo tài sản của người dân.
Với thủ đoạn tạo lập một trang web có tên là giọng hát Việt nhí new webly com.
Rồi sử dụng trang web này để chiếm quyền sử dụng của những người thân quen của người bị chiếm dụng để vay mượn tiền.
Trong thời gian ngắn, hai đối tượng này đã chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng của nhiều nạn nhân.
Ở các tỉnh thành trên cả nước. Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Em nhắn tin cho 5, 6 bị hại thì em lừa được một người, số tiền là từ người 3 triệu, người 5 triệu, có người 8 triệu. Và từ cuối tháng 2 đến giữa tháng 3 em làm ở 4 trường hợp. Qua cái làm rõ cái chuyên án này.
Kết quả đấu tranh thì cũng nhắc nhở đến mọi người, tức là trong quá trình mà sử dụng mạng xã hội Facebook á, đặc biệt là khi có những cái tin nhắn đến mà mượn tiền thì cần phải cảnh giác là chúng ta gọi điện lại cho người thân để xác nhận có đúng hay không.
Trước khi chúng ta chuyển tiền để đảm bảo tránh bị các đối tượng lừa đảo và lợi dụng cái niềm tin trong quá trình là tham gia các hoạt động mạng trên xã hội.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của chúng ngày càng diễn biến tinh vi, xảo quyệt.
Để không trở thành con mồi cho các đối tượng lợi dụng gây án, mọi người dân cần tìm hiểu thông tin thật kỹ trước khi chuyển tiền.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, đấu tranh tố giác tội phạm.
Khi không may bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để điều tra, xử lý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Anh Thi xin kính chào quý vị.
Xin mở đầu nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Bằng quyết định mới nhất của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Nguyễn Thành Phong vừa ký quyết định giảm một nửa lượng nhân viên công chức của thành phố.
Làm việc tại công sở nhằm phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí không quá một nửa số lượng cán bộ công chức viên chức người lao động sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị tùy theo điều kiện tính chất hoạt động của cơ quan đơn vị bố trí cán bộ công chức viên chức người lao động phù.
Hợp. Cán bộ công chức viên chức người lao động làm việc tại nhà phải thường xuyên cập nhật tình hình công việc, mở điện thoại di động 24 trên 24, không di chuyển ra khỏi nhà nếu không thực sự cần thiết và chịu trách nhiệm về việc không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch Covid-19.